Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện đang có mưa to đến rất to, lượng mưa trong hai ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 10 phổ biến từ 500 đến 600 mm.
Lũ trên các sông suối lên nhanh khiến cho nhiều vùng bị cô lập. Tỉnh cũng đã ghi nhận một người thiệt mạng và 4 người mất tích do bị nước lũ cuốn trôi.
Trong đêm 7 tháng 10, cháu bé 4 tuổi ở xã Hải Phong, huyện Hải Lăng bị lũ cuốn, đến nay đã tìm được thi thể của cháu.
Bốn người bị lũ cuốn trôi mất tích ngày 7 tháng 10 tại huyện Hướng Hóa, đến nay vẫn chưa tìm thấy.
Chính quyền địa phương và lực lượng chức năng đang khẩn trương tìm kiếm.
Hiện nay lũ trên các sông đang lên nhanh, đa số vượt mức báo động 2, một số điểm như tại Gia Vòng, Đầu Mẫu vượt trên báo động 3.
Tại huyện Hướng Hóa, đến 8 giờ sáng nay đã di rời gần 1.100 hộ với gần 4.800 khẩu.
Mưa lũ lớn cũng gây sạt lở nhiều điểm trên các tuyến giao thông đường Hồ Chí Minh qua địa bàn huyện miền núi Đắk Rông, khiến giao thông bị tê liệt.
Huyện đã tập trung lực lượng di rời 570 hộ với 2.500 nhân khẩu đến nơi an toàn.
Tại các huyện vùng trũng của tỉnh Quảng Trị, ước tính hàng nghìn nhà dân đang bị ngập sâu từ 2 đến 3 mét, nhiều hồ nuôi thủy sản của người dân bị nước lũ cuốn trôi.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các lực lượng quân đội, biên phòng, công an, giao thông phối hợp với chính quyền các địa phương tập trung cứu hộ.
Đưa người dân ở vùng thấp trũng, vùng có nguy cơ xảy ra sạt lở đến nơi tránh trú an toàn.
Học sinh các cấp học trên địa bàn cũng được thông báo nghỉ học trong ngày hôm nay.